Ngày hôm nay Bắc Bộ đã đón những cái đợt mưa mới thì không biết rằng là tình hình thời tiết trên toàn miền sẽ như thế nào?
Vâng ạ, đúng là như vậy, bắt đầu từ ngày hôm nay thì miền Bắc, trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Thì sẽ bước vào một đợt mưa mới, nhưng không vì thế mà bầu không khí oi nóng của Bắc Bộ giảm bớt.
Nhiệt độ vẫn giao động trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ C và có nơi còn trên 34 độ C nữa.
Thời tiết khá là khó chịu. Tuy lượng mưa không lớn nhưng sự xuất hiện bất chợt của các cơn dông.
Trong thời tiết nắng nóng thì sẽ gây ra tình trạng là lốc sét hay là gió giật mạnh do chênh lệch nhiệt độ đột ngột.
Chính vì vậy, quý vị cần lựa chọn thời điểm di chuyển trên đường.
Nếu gặp phải những cơn mưa rông bất chợt thì cần tìm nơi tránh trú an toàn.
Còn đối với khu vực Trung Bộ thì dù đã sang nửa cuối tháng 8.
Nhưng toàn khu vực vẫn tiếp tục chuỗi ngày nắng nóng kỷ lục chưa có dấu hiệu chấm dứt.
Thậm chí có dấu hiệu gay gắt hơn.
Nhiệt độ ở mức 35 ba mươi 8 độ C, có nơi trên 38 độ C, mức nóng đặc biệt gay gắt.
Vâng ạ, còn ở Tây Nguyên và Nam Bộ thì cũng đã bắt đầu một đợt mưa rông từ ngày hôm nay.
Rông lốc được dự báo là sẽ xuất hiện với cường độ cao và có thể quật đổ cả cây cối nữa, hết sức nguy hiểm.
Chính vì vậy mà tránh xa những cây to có tán rộng, đề phòng cây bị bật gốc, gãy cảnh là điều mà quý vị cần hết sức lưu ý.

hẹn gặp lại